Ngày 15 và 16 tháng 6 năm 2020, trên địa bàn tỉnh Lai Châu đã xảy ra các trận động đất.
Làm cho một số cháu nhỏ bị thương, ảnh hưởng đến hoa màu, công trình hạ tầng nhà cửa, đời sống của nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ đã có công điện về việc hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả động đất tại tỉnh Lai Châu.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu chỉ đạo tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại.
Ảnh hưởng do động đất, nhất là các gia đình có người bị thương, hộ nghèo, hộ chính sách, thông tin kịp thời.
Hướng dẫn kỹ năng ứng phó, ổn định tâm lý cho nhân dân, kịp thời phát hiện khắc phục các sự cố hư hỏng.
Để bảo đảm an toàn cho công trình trên địa bàn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương theo chức năng quản lý nhà nước được giao.
Chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn công trình hồ đập, nhất là các hồ đập lớn tại khu vực bị ảnh hưởng của động đất.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Viện Vật lý Địa cầu tiếp tục theo dõi diễn biến động đất.
Thiên tai, kịp thời chỉ đạo công tác ứng phó theo nhiệm vụ được giao.